Vài năm trở lại đây, do giá thu mua mủ cao su liên tục giảm mạnh, tiền thu từ bán mủ không đủ trả chi phí nhân công và chăm sóc lại vườn cây.
Nên nhiều chủ vườn đã thanh lý loại cây này để chuyển sang cây trồng khác.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, năm 2016, diện tích cao su của tỉnh đã giảm 1.988 ha so với năm 2015.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, toàn tỉnh hiện có 38.493 hectare cây cao su.
Diện tích cao su giảm mạnh là do một số diện tích già cỗi được thanh lý nhổ bỏ chưa tái canh.
Bên cạnh đó, giá cao su xuống thấp trong những năm gần đây nên một số hộ trồng cao su tiểu điền đã chặt bỏ, chuyển đổi sang cây trồng khác.
Mặc dù diện tích giảm nhưng sản lượng tăng 3.058 tấn so với năm 2015, đạt 108% kế hoạch.
Hiện nay, giá thu mua mủ cao su trên thị trường đã bắt đầu tăng lên, song vẫn đang ở mức thấp và hiệu quả kinh tế không bằng cà phê, hồ tiêu.
Vì vậy, tình trạng người dân tiếp tục thanh lý cao su để chuyển sang cây trồng khác vẫn còn tiếp tục.